Nghề làm muối từng hỗ trợ để diêm dân huyện Tĩnh Gia, Thanh Hóa thoát nghèo.
Vậy nhưng những năm gần đây, giá muối thấp khiến thu nhập của người làm muối chỉ còn ở mức từ 5 đến 6 triệu đồng một năm.
Không ít người đã bỏ nghề, bỏ hoang ruộng muối để đi tìm việc khác mưu sinh.
Huyện Tĩnh Gia hiện tại chỉ còn duy nhất người dân xã Hải Châu là còn làm muối.
Cả xã còn 72 hectare ruộng muối nhưng cũng chỉ có 25 hectare là đang sản xuất.
Bảy hectare còn lại thì cũng đã bỏ hoang.
Thu nhập từ nghề muối quá thấp khiến nhiều người bỏ ruộng đi tìm kế mưu sinh.
Chỉ những người không thể xin việc mới ở lại làng tiếp tục nghề cha ông. Hiện tại bây giờ thì cũng còn mấy cái ông bà già ở lại để làm muối thôi. Chứ còn tất cả những cái người mà khỏe.
Còn tại xã Hải Bình có hơn 90 hectare dụng muối.
Năm 2017, nhà nước đã thu hồi 60 hectare để làm khu tái định cư.
Phục vụ dự án đường cao tốc Bắc Nam và các công trình khác.
Các dự án triển khai đã ảnh hưởng đến diện tích ruộng muối còn lại.
Giá muối vốn đã thấp lại khó khăn trong việc đưa nước biển về ruộng.
Nên hơn 30 hectare dụng muối còn lại cũng bỏ hoang.
Nhà nước hỗ trợ là tính theo mét vuông khoảng là 3 triệu đồng một hộ.
Là hỗ trợ do diện tích là không sản xuất được.
Vận động kêu gọi nhân dân là cố gắng là chuyển đổi nghề nghiệp để làm ăn.
Cái khó khăn thứ nhất của dân bây giờ là cái độ tuổi từ 45 trở lên.
Hiện nay không có việc làm mà có việc làm cũng không thường xuyên.
Đi làm một số việc rất là khó khăn.
Hiện nay, nghề làm muối của tỉnh Thanh Hóa tập trung ở hai huyện Hậu Lộc và Tĩnh Gia.
Với tổng diện tích còn gần 200 hectare.
Tuy nhiên, do cơ sở hạ tầng làm muối đã hư hỏng.
Lao động sản xuất muối chủ yếu là nữ giới và người già, không có nghề phụ.
Nên cuộc sống và thu nhập hết sức khó khăn.
Theo quy hoạch tổng thể nông nghiệp của tỉnh Thanh Hóa.
Sau năm 2020, toàn bộ cái diện tích sản xuất muối sẽ chuyển sang lĩnh vực nuôi trồng thủy sản. Chi cục cũng đã tham mưu cho lãnh đạo sở hướng dẫn và chỉ đạo các huyện rà soát, đánh giá cái thực trạng sản xuất và đời sống của người dân vùng muối, từ đó mà xây dựng phương án, đề án như là chuyển đổi sang lĩnh vực nuôi trồng thủy sản, thu hút đầu tư, hỗ trợ tạo việc làm nhằm tăng cái thu nhập cho người lao động.
Trước thực trạng đời sống khó khăn của diêm dân.
Trên cơ sở quy hoạch đã có, tỉnh Thanh Hóa cần sớm thu hồi.
Chuyển đổi những diện tích đất làm muối đang bỏ hoang.
Và có giải pháp hỗ trợ người dân phát triển sinh kế mới để ổn định đời sống.
Xoa đói giảm nghèo.